Tối qua ngày 23 tháng 2, tại tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức chương trình về miền quan họ và kỷ niệm 10 năm dân ca quan họ Bắc Ninh.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại với chủ đề Rạng rỡ miền quan họ.
Dự chương trình có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và các đại biểu đại sứ quán của 34 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cùng một số tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Sau 10 năm dân ca quan họ Bắc Ninh được UNESCO vinh danh, với sự nỗ lực chung tay của cả hệ thống chính trị.
Cùng các tầng lớp nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã tích cực gìn giữ, bồi đắp giá trị di sản để quan họ lan tỏa, trường tồn.
Bắc Ninh đã tôn vinh và tri ân các báu vật nhân văn sống, phong tặng 71 nghệ nhân và 5 nghệ nhân ưu tú.
Hỗ trợ kinh phí hàng tháng cho các nghệ nhân và cho các làng và câu lạc bộ quan họ.
Có cơ chế đãi ngộ cho các nghệ sĩ.
Diễn viên, nhân viên nhà hát dân ca quan họ.
Bên cạnh đó, Bắc Ninh đã mở rộng các hình thức truyền dạy trong cộng đồng.
Và đưa quan họ vào chương trình giảng dạy chính thức của trường học.
Xây dựng không gian diễn sướng quan họ từ chỗ chỉ có 49 làng quan họ gốc và 34 câu lạc bộ.
Đến nay đã phát triển lên đến 369 làng quan họ thực hành, 381 câu lạc bộ với trên 1 vạn hội viên tham gia.
Ngoài ra, địa phương cũng mời năm làng quan họ gốc tại tỉnh Bắc Giang cùng tham gia.
Cùng với đó, điểm nhấn chương trình.
Có sự giao lưu giữa dân ca quan họ Bắc Ninh với các loại hình di sản văn hóa phi vật thể của Việt Nam.
Đã được UNESCO vinh danh.
Đặc biệt, tuần văn hóa du lịch sẽ được tổ chức nhằm quảng bá hình ảnh Bắc Ninh.
Đến đông đảo bạn bè trong nước và quốc tế.